Hiện tại, các nước châu Âu đang dần đưa cuộc sống trở lại bình thường sau khi nhận thấy biến thể Omicron không quá nguy hiểm như lo ngại trước đó.
Các nhà khoa học nhận thấy những dấu vết về làn sóng lây nhiễm do biến thể Omicron gây ra có thể đã đạt đỉnh ở Mỹ và Anh.
Và tới thời điểm đó, số ca mắc COVID-19 có thể bắt đầu giảm đáng kể.
Một số quốc gia châu Âu đã dần nới lỏng hạn chế giữ cho bệnh viện, trường học và dịch vụ khẩn cấp tiếp tục hoạt động.
Dù biến thể Omicron vẫn lan nhanh.
Lý do, các nước đánh giá Omicron dù lan với tốc độ nhanh nhưng ít gây ra triệu chứng nghiêm trọng cũng như ít gây ra tử vong.
Cùng lúc, các chuyên gia cảnh báo vẫn còn nhiều điều chưa chắc chắn về giai đoạn tiếp theo của đại dịch.
Số ca mắc không tăng hoặc giảm ở Anh và Mỹ sẽ không xảy ra ở mọi nơi cùng lúc hay cùng tốc độ.
Tuy nhiên, đối với các bệnh nhân cũng như các bệnh viện đang quá tải, những tuần tháng khốn khổ vẫn còn ở phía trước, ngay cả khi số ca mắc giảm xuống.
Theo ông Makdad, mô hình dự báo của Đại học Washington cho thấy số ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Mỹ sẽ lên tới 1,2 triệu ca vào ngày 19 tháng 1, rồi sau đó sẽ giảm mạnh.
Giáo sư này nói thêm, trên thực tế, theo các tính toán phức tạp của Đại học Washington, con số thực sự.
Các ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Mỹ ước tính bao gồm cả những người chưa bao giờ làm xét.
Nghiệm đã đạt đỉnh, chạm mốc 6 triệu vào ngày 6 tháng 1.
Trong khi đó tại Anh, số ca mắc mới đã giảm xuống còn khoảng 140.000 một ngày hồi tuần trước.
Sau khi tăng vọt lên 200.000 trường hợp một ngày hồi đầu tháng này.
Ông Kevin McCoy, cựu giáo sư trường đại học mở của Anh cho biết.
Trong khi số ca nhiễm virus corona vẫn tăng ở một số nơi, thì đợt bùng phát do biến thể Omicron có thể đã đạt đỉnh ở London.
Các số liệu trên làm dấy lên hy vọng rằng Anh và Mỹ sắp trải qua một điều gì đó tương tự như điều xảy ra.
Tại Nam Phi, số ca mắc tăng cao kỷ lục trong khoảng một tháng, sau đó lại sụt giảm mạnh.
Lynn Bufka, giám đốc cấp cao tại Hiệp hội Tâm lý Mỹ và là một nhà tâm lý học lâm sàng cho biết.
Bà không ngạc nhiên khi những người bị nhiễm virus có cảm giác xấu hổ.
Theo bà, tâm lý xấu hổ này từng xuất hiện kèm với nhiều chẩn đoán sức khỏe khác nhau như HIV hay thậm chí ung thư.
Điều này xuất phát từ suy nghĩ của bệnh nhân cho rằng họ đang bị người khác nhìn nhận và đánh giá.
Trên thực tế.
Có rất nhiều người bị phán xét vì mắc COVID-19, vì vậy có thể hiểu được vì sao bệnh nhân có thể cảm thấy xấu hổ.
Bufka cho biết, bà theo dõi một tài khoản chia sẻ hình ảnh và câu chuyện về những người mất vì virus.
Những câu hỏi như đó là người đã được tiêm phòng chưa, tại sao họ bị bệnh rất dễ dàng xuất hiện.
Tuy nhiên, đó không phải là vấn đề, vấn đề là những người này đã mắc một căn bệnh thực sự khủng khiếp và họ đã chết vì nó, bà Bufka nói.
Trước tâm lý xấu hổ này.
Các chuyên gia và bác sĩ đã đưa ra lời khuyên cho bệnh nhân COVID-19.
Survama, bác sĩ về tâm thần ở New York, gợi ý rằng bệnh nhân nên nghĩ về nguyên nhân khiến bản thân cảm thấy xấu hổ.
Chẳng hạn như bệnh nhân có thực hiện đủ các quy tắc phòng bệnh không, hay cố gắng hết mình để giữ gìn sức khỏe không.
Theo bác sĩ, suy nghĩ thấu đáo có thể giúp bệnh nhân vượt qua được tâm lý xấu hổ đó.
Một số nghiên cứu chỉ ra rằng sự xấu hổ thường ngăn cản những người nhiễm HIV tiết lộ các sự việc liên quan.
Bà Bufka tin rằng.
Điều tương tự đang diễn ra hiện nay.
Cảm xúc này có thể ngăn mọi người nhận được sự chăm sóc sức khỏe cần thiết.
Hoặc ngăn họ thông báo về bệnh tình cho những người tiếp xúc với họ, bà nói.
Bà kêu gọi những người dương tính với virus nên tập trung vào hành động tốt nhất cho sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Các chuyên gia cũng khuyên rằng.
Người bệnh không cần phải giải thích quá nhiều khi có người nói về nguyên nhân mắc COVID-19.
Jonathan Abramowitz, giáo sư tâm lý học thuộc chương trình tâm lý học lâm sàng của Đại học Bắc Carolina.
Nói rằng bệnh nhân thay vì để ý phán xét của người khác và cố giải thích.
Thì hãy nhớ rằng, chúng ta không thể kiểm soát hành động và suy nghĩ của người khác.
Nếu ai đó đang khiến cho bạn xấu hổ vì mắc bệnh.
Có lẽ đã đến lúc cần xem xét lại mối quan hệ đó, Abramowitz nói.
Hàng triệu người khác đã bị mắc bệnh, bạn không phải là người duy nhất.
Bạn không phải là người đầu tiên mắc Covid-19 và cũng sẽ không phải là người cuối cùng.
Kết quả xét nghiệm dương tính với virus không khiến ai trở thành một người vô trách nhiệm.
Bởi vì đừng tự ti, mặc cảm, rất nhiều người mắc Covid-19 trước bạn đã hồi phục.
Và quay trở về cuộc sống bình thường.
Xin được chuyển sang tin tức về diễn biến COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị các bạn, Mỹ là nước đang phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề từ Covid-19.
Mới đây, Cố vấn y tế của Nhà Trắng, ông Anthony Fauci cho biết.
Dịch sẽ còn tiếp tục căng thẳng, làn sóng ca nhiễm biến thể Omicron ở Mỹ.
Sẽ đạt đỉnh vào cuối tháng 1 năm 2021.
Theo cố vấn y tế của Nhà Trắng, ông Anthony Fauci.
Làn sóng ca nhiễm biến thể Omicron chắc chắn đạt đỉnh khá nhanh ở Nam Phi.
Tôi sẽ tưởng tượng với quy mô của đất nước chúng ta, xem xét sự phân lập của nhóm đã tiêm chủng.
So với nhóm không nhận vaccine phòng covid mười chín.
Điều này có thể sẽ kéo dài hơn một vài tuần, có thể là đến cuối tháng 1 năm 2022, tôi nghĩ như vậy.
Về mặt kỹ thuật, Omicron sẽ có thể đẩy nhanh sự kết thúc của đại dịch.
Nếu chứng minh được biến thể với mức độ lây truyền cao này sẽ thay thế các chủng khác.
Tôi hy vọng là vậy.
Dù chẳng có điều gì đảm bảo trường hợp đó sẽ xảy ra.
Những phát biểu trên được cố vấn y tế của Nhà Trắng đưa ra trong bối cảnh.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Mỹ những ngày gần đây có dấu hiệu gia tăng.
Theo số liệu thống kê được trang Worldometers công bố.
Mỹ trong ngày 29 tháng 12 đã ghi nhận thêm 465.670 ca nhiễm mới và 1.777 ca tử vong.
Nâng tổng số trường hợp nhiễm và tử vong do Covid-19 ở nước này lên lần lượt là 54.

Dữ liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ được trang tin ABC News trích dẫn cho thấy.
Mới có khoảng 61,7% người dân nước này nhận đủ liều vaccine phòng covid.
Trước diễn biến dịch COVID-19 căng thẳng tại Mỹ, đặc biệt khi biến thể Omicron càn quét.
Tổng thống Biden đã tung chiến lược mới để ứng phó với biến thể này.
Các chuyên gia y tế cộng đồng thì đang lo ngại rằng Mỹ sẽ không thể ngăn chặn được sự lây lan mạnh.
Của biến chủng Omicron nếu không có các biện pháp nghiêm ngặt hơn.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã vạch ra kế hoạch mới nhằm chống lại biến chủng Omicron.
Chiến lược của chính quyền Biden bao gồm việc tăng gấp đôi các chiến dịch tiêm chủng.
Và hỗ trợ các bệnh viện nếu lượng bệnh nhân quá lớn.
Quan chức liên bang sẽ chỉ đạo các nguồn lực, bao gồm cả quân y.
Để hỗ trợ hệ thống chăm sóc sức khỏe và phân phối xét nghiệm nhanh cho người dân Mỹ.
Tuy nhiên, Tổng thống đã loại trừ việc phong tỏa và các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt khác.
Trước kế hoạch mới của ông Biden, một số nhà khoa học đã lập luận rằng sự lây lan nhanh chóng.
Của biến thể Omicron đòi hỏi các biện pháp ngăn chặn mạnh tay hơn.
Các chuyên gia y tế cộng đồng cảnh báo rằng kế hoạch mới sẽ không đủ để ngăn chặn sự gia tăng.
Nghiêm trọng của các ca mắc và nhập viện vì COVID-19 trong vài tuần tới.
Một số chuyên gia bày tỏ sự thất vọng và kế hoạch chống dịch mới.
Và mô tả đó là phản ứng y tế công cộng rụt rè.
Cuộc khủng hoảng COVID-19 mới ở Mỹ ập đến ngay trong dịp đoàn viên và tiệc tùng mừng năm mới.
Và điều này có thể đẩy mạnh sự lây lan của virus.
Quan chức y tế liên bang hôm ngày 20 tháng 12 đã yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Khuyên bệnh nhân của họ nên tiến hành xét nghiệm covid mười chín nhanh tại nhà.
Trước khi tham gia vào bất kỳ cuộc tụ họp nào.
Trái ngược hoàn toàn với lời khuyên được đưa ra vào năm ngoái.
Tổng thống Biden đang khuyến khích mọi người tụ tập và ăn uống mừng dịp Tết.
Miễn là họ đã tiêm chủng và thực hiện các biện pháp phòng ngừa tiêu chuẩn.
Dẫu vậy, Tổng thống vẫn cảnh báo rằng biến chủng Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng có.
Và cho rằng ngay cả những người được tiêm chủng đầy đủ, thậm chí là tiêm tăng cường.
Vẫn có thể nhiễm virus, dù ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn.
Vẫn chưa rõ liệu biến chủng Omicron có thực sự gây bệnh nhẹ hơn những biến chủng trước đó hay không.
Nhưng một số nhà khoa học lo ngại rằng niềm tin này đã được phổ biến rộng rãi và công chúng đang mất cảnh giác với đại dịch.
Tại Mỹ, giữa bối cảnh kế hoạch nghỉ lễ của hàng triệu người dân Mỹ có nguy cơ bị hủy bỏ.
Biến thể Omicron đã được ghi nhận ở tất cả 50 bang của nước này chỉ trong 3 tuần sau khi phát hiện ca mắc đầu tiên ở Mỹ.
Nhiều tiểu bang và vùng lãnh thổ của Mỹ đã lập kỷ lục về số ca mắc trong tuần này.
Bởi sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron, bao gồm New York, Maine, Washington DC và Puerto Rico.
Biến thể có khả năng lây nhiễm cao này đã vượt qua Delta và trở thành biến thể thống trị ở Mỹ ngày 20 tháng 12.
Bang Mani liên tiếp ghi nhận kỷ lục về số giường bệnh nội trú được sử dụng để điều trị COVID-19.
Số người trưởng thành nhập viện nghi mắc hoặc được xác nhận đã mắc bệnh cùng với số người trưởng thành trong phòng chăm sóc tích cực.
Trong khi đó, New Hampshire, Ohio và Wisconsin cũng ghi nhận nhiều kỷ lục mới về số bệnh nhân nhập viện.
Tiến sĩ Christopher Murray, giáo sư khoa học sức khỏe, giám đốc Viện Đo lường và Đánh giá.
Sức khỏe Mỹ cho biết, Omicron có thể sẽ lan khắp hầu hết nước Mỹ vào cuối tháng 12 năm 2021.
Và thế giới có thể chứng kiến sự gia tăng lớn về số ca mắc trong những tháng tới.